Công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Trần Văn Diệp, Tô Văn Hiểu và Tô Thanh Thêm.
Cùng chú xã Ninh Hòa, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ, vào khoảng 11 giờ ngày 9 tháng 1, Diệp, Hiểu và Thêm cùng một số đối tượng khác bàn bạc rủ nhau đi lấy trộm dây cáp đồng.
Các đối tượng này điều khiển xe đến địa bàn ấp Mỹ Tường 2, xã Hưng Phú, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu, leo lên các trụ điện và dùng kiềm để cắt dây cáp đồng.
Sau khi lấy trộm, bọn chúng đem về cắt nhỏ, đốt, lấy dây đồng đi bán và chia nhau tiêu xài cá nhân.